Thưa quý vị, cảnh sát Israel cho biết đã bắt giữ ít nhất 42 người biểu tình do gây rối trật tự công cộng hoặc tấn công lực lượng chức năng.
Trong bối cảnh người dân nước này phát động một cuộc biểu tình quy mô lớn trên cả nước để phản đối kế hoạch cải cách tư pháp gây tranh cãi.
Ngoài các vụ bắt giữ, một số trường hợp người biểu tình bị thương do vòi rồng hoặc đụng độ với cảnh sát.
Từ sáng ngày 11 tháng 7, người biểu tình đã xuống đường chặn các phương tiện giao thông tại các tuyến đường lớn của các thành phố Tel Aviv, Jerusalem, Haifa.
Đồng thời tổ chức tụ tập và biểu tình tại nhiều địa điểm khác.
Buổi chiều ngày 11 tháng 7 theo giờ địa phương, người biểu tình đã kéo đến sân bay quốc tế Ben Gurion nhằm cản trở hành khách đi lại.
Trước đó, Quốc hội Israel tại phiên thảo luận đầu tiên đã nhất trí thông qua dự luật tước bỏ quyền của Tòa án tối cao can thiệp vào các quyết sách của chính phủ.
Đây là nội dung cốt lõi trong gói cải cách do chính phủ liên minh của Thủ tướng Benjamin Netanyahu thúc đẩy.
Hiện tại, tòa án có thể bác bỏ một quyết định của bộ máy hành pháp nếu cho rằng nó thiếu hợp lý hoặc chưa được cân nhắc đầy đủ, kể cả trường hợp quyết định đó không vi phạm pháp luật.
Tòa án hình sự Trung ương vùng England và xứ Wales Oberley ngày 11 tháng 7 đã tuyên phạt Marius Dragisi, người Rumani, bản án 12 năm 7 tháng tù giam.
Vì tội ngộ sát 39 người Việt tử vong.
Trong thùng xe tải ở Essex vào năm 2010.
Đối tượng Marius Mihai Dragisi, 50 tuổi, đã trốn khỏi Anh và bị cảnh sát Romania bắt giữ vào tháng 8 năm ngoái và bị dẫn độ trở lại Anh.
Hồi tháng trước, Draghi đã nhận tội trước tòa Old Bailey với 39 tội ngộ sát và âm mưu hỗ trợ nhập cư bất hợp pháp.
Theo thẩm phán Ganham, Dragisi là một mắt xích thiết yếu trong một âm mưu tạo ra lợi nhuận đáng kinh ngạc.
từ việc bóc lột những người đang khao khát được đến việt nam

Cho biết các nạn nhân bị mắc kẹt bên trong thùng xe, không có hệ thống thông gió và không có cách thoát ra ngoài.
Tháng 10 năm 2019, đã có 39 nạn nhân người Việt tử vong trong thùng xe tải kín khi đang được chở bằng phà.
Từ Zeebrugge ở Bỉ đến thị trấn Purfleet ở Essex, miền đông nước Anh.
Các nạn nhân bao gồm 28 đàn ông, 8 phụ nữ và 3 trẻ em, trong độ tuổi từ 15 đến 44.
Đến năm 2021, bốn đối tượng của đường dây buôn người này đã bị bỏ tù, với các mức án từ 13 đến 27 năm với tội danh ngộ sát.
Phó Giám đốc Cơ quan Tội phạm Quốc gia khẳng định vụ việc là ví dụ kinh hoàng về sự nhẫn tâm của các băng nhóm buôn người.
Những kẻ sẵn sàng mạo hiểm tính mạng của nạn nhân để kiếm lợi.
Trong phiên làm việc đầu tiên tại hội nghị thượng đỉnh Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO tại Vilnius, Litva.
Các nhà lãnh đạo liên minh quân sự này đã thông qua các kế hoạch phòng thủ toàn diện.
Nhằm ngăn chặn và bảo vệ trong tất cả lĩnh vực từ không gian mạng, trên bộ, trên biển và trên không.
Đồng thời nhất trí quyết định đưa Ukraine đến gần hơn với NATO.
Các nhà lãnh đạo NATO nhất trí với gói biện pháp gồm 3 yếu tố giúp Ukraine gia nhập NATO.
Gồm một chương trình hỗ trợ mới kéo dài nhiều năm nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho quá trình chuyển đổi của lực lượng vũ trang Ukraine.
Sang các tiêu chuẩn của NATO, giúp xây dựng lại lĩnh vực an ninh và quốc phòng của Ukraine.
Đáp ứng các nhu cầu quan trọng như nhiên liệu, thiết bị.
Rà phá bom mìn và vật tư y tế.
Các nhà lãnh đạo NATO cũng thống nhất thành lập Hội đồng NATO Ukraine mới trong ngày 12 tháng 7.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg nhấn mạnh đây là một gói biện pháp mạnh với Ukraine.
Và là con đường rõ ràng hướng tới tư cách thành viên của Kiev trong NATO.
Ông Stoltenberg cũng cho biết các nước đồng minh đã thông qua các kế hoạch phòng thủ toàn diện nhất.
Kể từ khi kết thúc chiến tranh lạnh để ngăn chặn và bảo vệ trong tất cả các lĩnh vực.
Từ không gian, mạng, trên bộ, trên biển và trên không.
Theo đó, một lực lượng mới gồm 300.000 binh sĩ luôn ở trạng thái sẵn sàng cao.
Có thể được triển khai trên không và hải quân.
Bên cạnh đó, NATO cũng phê duyệt kế hoạch hành động sản xuất quốc phòng mới.
Để đẩy nhanh việc mua sắm chung, tăng cường năng lực sản xuất.
Và nâng cao khả năng tương tác của các thành viên NATO.
Theo kế hoạch, trong ngày 12 tháng 7, lãnh đạo các nước NATO sẽ có các cuộc gặp.
Với các lãnh đạo của Australia, Nhật Bản, New Zealand và Hàn Quốc.
Cũng như Liên minh châu Âu.
EU. Nga sẽ phản ứng trước sự mở rộng NATO giữa bối cảnh Thụy Điển có thể gia nhập liên minh này.
Bình luận trên được Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đưa ra.
Trong thời điểm hội nghị thượng đỉnh NATO đang diễn ra ở Litva.
Ngoại trưởng Nga cho biết Moscow cảm thấy bất ngờ trước tốc độ Phần Lan và Thụy Điển.
Từ bỏ lập trường trung lập.
Liên quan đến sự mở rộng của NATO, ông Lavrov cho biết Nga sẽ tiến hành các bước đi phù hợp.
Chúng tôi chắc chắn sẽ đưa ra kết luận tùy thuộc vào việc NATO sẽ sử dụng lãnh thổ.
Của Phần Lan và Thụy Điển nhanh chóng và rộng rãi như thế nào.
Chắc chắn điều này sẽ được thực hiện vì cả Helsinki và Stockholm đã thảo luận.
Về nhiều vấn đề khác nhau với Mỹ liên quan đến việc triển khai cơ sở hạ tầng.
Của liên minh ngay trên biên giới với Nga.
Cùng ngày, Nga cũng cảnh báo về viễn cảnh Ukraine gia nhập NATO.
Một điểm thảo luận quan trọng tại hội nghị thượng đỉnh tại Litva.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov nhận định. Тут
Tư cách thành viên của Ukraine trong NATO sẽ rất nguy hiểm cho an ninh châu Âu.
Và những người đưa ra quyết định này.
Nên nhận thức rõ điều đó.
NATO ủng hộ Ukraine chiến đấu với Nga, nhưng một số thành viên, đáng chú ý là Mỹ.
Phản đối việc trao cho Kiev lộ trình gia nhập liên minh.
Theo điều 5 Hiến chương NATO, cuộc tấn công vào một thành viên là cuộc tấn công.
Vào toàn liên minh và nếu Kiev gia nhập, bất kỳ lệnh ngừng bắn nào sụp đổ.
Đều có thể dẫn tới đối đầu trực tiếp giữa Moscow và NATO.
Lần đầu tiên sau 164 năm, lực lượng thủy quân lục chiến Mỹ hoạt động.
Mà không có chỉ huy được Thượng viện nước này.
Xác nhận vị trí tư lệnh lực lượng thủy quân lục chiến Mỹ đã bị bỏ trống.
Từ ngày 10 tháng 7 khi tướng David Eberger, người đảm nhận vai trò hàng đầu này.
Vào tháng 7 năm 2019, thôi giữ chức vụ có thời hạn 4 năm trên.
Nỗ lực bỏ phiếu của Thượng viện Mỹ về một ứng cử viên kế nhiệm ông Berger.
Đã bị chặn hôm 10 tháng 7 bởi thượng nghị sĩ GOP Tommy Tuberville của bang Alabama.
Hiện tại cấp phó của ông Berger, tướng Eric Smith sẽ tạm thời đảm nhận vai trò chỉ huy.
Tại một buổi lễ thôi chức hôm.
10 tháng 7 dành cho tướng Burger, vị trí chỉ huy thứ 38 của thủy quân lục chiến Mỹ.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đã thúc giục Thượng viện nước này nhanh chóng hành động.
Tướng Berger cũng kêu gọi Thượng viện hành động để có một chỉ huy đương nhiệm được bổ nhiệm và xác nhận.
Các cơ quan quản lý dược phẩm cấp quốc gia và cấp bang ở Ấn Độ đã khởi kiện 105 công ty dược phẩm.
Sau cuộc thanh tra và kiểm tra các nhà máy sản xuất.
Vụ kiện được đưa ra sau khi các loại thuốc ho dạng siro do Ấn Độ sản xuất.
Có liên quan đến cái chết của hàng chục trẻ em ở nước ngoài.
Bộ Y tế Ấn Độ cho biết 31 công ty đã được yêu cầu ngừng sản xuất.
Trong khi các quyết định hủy hoặc treo giấy phép sản xuất cũng đã được đưa ra đối với 50 công ty khác.
Năm 2022, ngành dược phẩm trị giá 41 tỷ đô la Mỹ của Ấn Độ đã đối mặt với cú sốc.
Khi siro ho do hai công ty có trụ sở gần New Delhi sản xuất.
Có liên quan đến cái chết của gần 70 trẻ em tại Gambia và 19 em tại Uzbekistan.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO kết luận rằng.
Thuốc ho của công ty Maiden xuất khẩu sang Gambia có chứa chất độc ethylene glycol EG.
Và diethylene glycol DEG, vốn được sử dụng làm dầu phanh xe ô tô.
Tháng 12 năm 2022, Uzbekistan thông báo một số trẻ em đã tử vong ở nước này.
Sau khi uống thuốc ho của một công ty khác của Ấn Độ là Marion Biotech.
Và các sản phẩm này cũng chứa EG hoặc DG.
Cả hai công ty trên đều bác bỏ các cáo buộc.
Nhiệt độ toàn cầu cao kỷ lục do biến đổi khí hậu và hiện tượng El Nino.
Sẽ tiếp diễn vào mùa thu và nhiều khả năng sẽ tạo ra một mùa đông ấm áp hơn ở Bắc bán cầu.
Dữ liệu do dịch vụ biến đổi khí hậu Copernicus tổng hợp cho thấy.
Có ít nhất 70% khả năng rằng tất cả Tây Âu và một phần của nước Mỹ.
Sẽ trải qua nhiệt độ cao hơn mức trung bình trong khoảng thời gian từ tháng 8 đến tháng 10 năm nay.
Chương trình của Copernicus sử dụng hàng tỷ phép đo từ vệ tinh, tàu, máy bay và
Trạm khí hậu trên khắp thế giới để đưa ra dự báo thời tiết hàng tháng và theo mùa.
Dự báo thời tiết theo mùa của Copernicus được sử dụng bởi người nông dân.
Các công ty bảo hiểm và một số dịch vụ tiện ích thiết yếu.
Nhằm giúp thích ứng với hành tinh đang nóng lên.
Ngày 11 tháng 7, một nghiên cứu mới được công bố cho biết hơn 61.000 người đã tử vong vì nắng nóng.
Trong mùa hè năm 2022 tại châu Âu, phần lớn là người trên 80 tuổi.
Theo nghiên cứu, nếu không có hành động can thiệp, đến năm 2030, châu Âu sẽ đối mặt với tình trạng.
Trung bình mỗi mùa hè có hơn 68.000 ca tử vong liên quan đến nắng nóng.
Các nhà khoa học đánh giá đây là một con số cảnh báo cho những mùa hè.
Đồng thời kêu gọi cần phải có những biện pháp hiệu quả để bảo vệ người dân.
Khỏi những đợt nắng nóng nguy hiểm hơn trong những năm tới.
Còn tại Trung Quốc, chính quyền Thượng Hải đã ban bố cảnh báo cam về nắng nóng.
Mức cao thứ hai trong hệ thống cảnh báo 3 tầng khi thành phố đón nhận nhiệt độ lên tới 37 độ C.
Lần đầu tiên thời gian năm nay.
Với nhiệt độ lên tới 37 độ C.
Khách du lịch dọc bến Thượng Hải đã ra ngoài với dù che nắng, mũ và quạt.
Trong khi những người điều khiển phương tiện cố gắng tìm kiếm những khu vực có bóng râm để tránh nắng.
Trước đó, Trung tâm Khí tượng Quốc gia Trung Quốc đã ban bố cảnh báo vàng về nhiệt độ cao.
Khi dự báo rằng đợt nắng nóng gay gắt sẽ thiêu đốt nhiều khu vực trên cả nước.
Trung tâm Khí tượng Quốc gia Trung Quốc khuyến cáo người dân hạn chế các hoạt động ngoài trời.
Khi nhiệt độ tăng cao, đồng thời yêu cầu những người buộc phải làm việc ngoài trời.
Cần áp dụng các biện pháp bảo hộ cần thiết để tránh ảnh hưởng tới sức khỏe.
Thưa quý vị, khởi động từ chỉ 30 Story Mama, tạm dịch là bà ngoại kể chuyện vào năm 2009.
Đến nay, số lượng các Story Mama trên toàn Hàn Quốc đã lên tới hơn 3.000 người.
Các bà ngoại tham gia các lớp học ngoại khóa với các em bé mầm non.
Hay thậm chí là tranh tài trực tiếp trên truyền hình với rất nhiều sự sáng tạo.
Giúp những câu chuyện cổ tích trở nên hấp dẫn hơn, dễ thuộc, dễ nhớ, dễ đi vào lòng người hơn.
Cũng giống như các hiện tượng âm nhạc hay điện ảnh của Hàn Quốc.
Story Mama dự kiến sẽ tạo ra một trào lưu để xuất khẩu văn hóa Hàn Quốc và tạo ra hiện tượng toàn cầu.
Mời quý vị cùng lắng nghe câu chuyện này trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới sau đây.
Đây là tiết học ngoại khóa tại một trường mầm non ở thủ đô Seoul của Hàn Quốc.
Tiết học ngoại khóa này là tiết học được các em mong đợi nhất trong tuần.
Bởi các em được nghe những câu chuyện kể từ bà ngoại.
Chương trình được gọi là Story Mama hay bà ngoại kể chuyện đang thu hút các học sinh mẫu giáo tại Hàn Quốc.
Những câu chuyện được kể là những chuyện cổ tích hay những câu chuyện đồng dao được truyền miệng từ đời này sang đời khác ở Hàn Quốc.
Các Story Mama sẽ thêm vào các câu chuyện đấy những bài vè hay những hoạt động, trò chơi giúp các em nhỏ nhanh chóng nắm bắt và ghi nhớ nội dung câu chuyện. 책 읽기가 끝나자 아이들이 함께 참여할 수 있는 노래와 박수, 표정.
Cháu vừa được nghe chuyện ba con ếch rất vui ạ.
Câu chuyện được các ông bà kể thật tuyệt, cháu rất thích ạ.
Cháu rất thích nghe các ông bà kể chuyện. Câu chuyện qua lời kể của các ông bà hay hơn trong sách nhiều ạ.
Chương trình Story Mama lần đầu tiên được khởi xướng ở Hàn Quốc vào năm 2009 với sự tham gia của 30 bà ngoại.
Cho đến nay, mô hình tuyên truyền văn hóa độc đáo này đã lan rộng khắp cả nước với một đội ngũ đặc biệt gồm hơn 3.000 bà ngoại hoạt động tại khắp các trường mầm non.
Kể chuyện cho khoảng 8.600 học sinh trên cả nước.
Chương trình này không chỉ khuyến khích lao động nghỉ hưu mà còn là một cách để người Hàn Quốc lưu truyền văn hóa truyền thống của mình qua những thế hệ tiếp theo, để những bài đồng dao, những câu chuyện cổ tích không bao giờ phai mờ. 학생들이 참여할 수 있는 다양한 수업을 진행하고 있습니다. 사단 21명을 대상으로 전문 강사를 초청해 그림책 재미있게 읽어주기 연수를 이번 달에만 6차례 진행하기도 하는 등.
Có những câu chuyện dân gian mà thông thường chỉ có các bà kể cho các cháu mình nghe. Chúng không thể tìm thấy trong bất cứ quyển sách nào.
Story Mama là một chương trình giúp lưu truyền các câu chuyện dân gian qua các thế hệ.
Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch có chương trình đọc truyện cho thiếu nhi nên tôi muốn hỗ trợ. Vì thế tôi đã tham gia chương trình này.
Các cháu thiếu nhi rất vui vẻ và hứng thú khi nghe kể chuyện. Mỗi lần như vậy, tôi cũng như được quay lại thời thơ ấu của mình.
Không chỉ dừng lại ở hoạt động ngoại khóa tại các trường mầm non, các Story Mama còn có sân khấu biểu diễn riêng thông qua các cuộc thi truyền hình.
Các cuộc so tài giữa các Story Mama xem ai có khả năng kể chuyện truyền cảm hơn.
Đang nở rộ không kém gì các cuộc thi tài năng âm nhạc.
Các cuộc thi kể chuyện của các bà ngoại cũng thu hút lượng fan hâm mộ đông đảo như các ngôi sao. Cũng như mục tiêu của các ngôi sao âm nhạc, mục tiêu mà Story Mama hướng tới là xuất khẩu văn hóa Hàn Quốc ra thị trường khác trên thế giới.
Việc người già kể chuyện cho trẻ nhỏ vốn rất quen thuộc trước đây, thế nhưng xã hội phát triển đã khiến khoảng cách giữa các thế hệ trở nên ngày càng xa cách hơn.
Do đó, chúng tôi hy vọng chương trình Story Mama sẽ giúp thu hẹp khoảng cách giữa các thế hệ.
Và hơn tất cả, chúng tôi nhận thấy trẻ em rất thích nghe.
Các ông bà kể chuyện. Đây là lý do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch sẽ tiếp tục triển khai rộng hơn chương trình này.
Các Story Mama đã trở thành hiện tượng trên mạng xã hội tại Hàn Quốc.
Đó là không gian nơi thế hệ non trẻ nhất tại Hàn Quốc được kết nối với những người bà ở thế hệ trước.
Đây đồng thời cũng là cơ hội để quảng bá văn hóa Hàn Quốc ra toàn cầu, như cách mà nhóm nhạc BTS, Blackpink hay các sản Connect, imaginations soar and traditions thrive.